Trong việc cung cấp thông tin về pháp luật, thị trường, dịch vụ kinh doanh, hỗ trợ xúc tiến thương mại.
Giải quyết tranh chấp, là chỗ dựa, là nơi phản ánh hơi thở của doanh nghiệp.
Trong những năm gần đây, vị trí vai trò của Hiệp hội Doanh nghiệp đã từng bước được khẳng định.
Và đã có những đóng góp tích cực cho sự phát triển kinh tế xã hội của đất nước và hội nhập quốc tế.
Chương trình Kinh tế và Dự báo hôm nay chúng tôi sẽ đề cập đến vấn đề này.
Một trong các cam kết quan trọng khi Việt Nam gia nhập Tổ chức Thương mại Thế giới.
Là nhà nước sẽ không can thiệp sâu vào hoạt động kinh doanh của doanh nghiệp.
Vì thế, vai trò của các hiệp hội doanh nghiệp ngày càng được nâng cao.
Điều này đã được thể hiện qua việc đa số các trường hợp tranh chấp, dàn xếp trong thương mại quốc tế.
Là do các hiệp hội đứng ra thực hiện cùng với sự hỗ trợ của chính phủ.
Và sự phát triển của các hiệp hội là xu thế tất yếu của hội nhập.
Ở Nhật Bản, nơi các hiệp hội ngành nghề có cơ cấu tổ chức khá hoàn chỉnh.
Và trở thành một tổ chức quan trọng không thể thiếu trong nền kinh tế xã hội của đất nước mặt trời mọc.
Theo tài liệu của cơ quan nghiên cứu hiệp hội ngành.
Hiện nay, Nhật Bản có khoảng hơn 2.000 hiệp hội ngành và hội liên hiệp và các tổ chức nhỏ khác.
Tổng cộng, Nhật Bản có tất cả hơn 53.000 hiệp hội các loại, phân bố trong 32 ngành công nghiệp.
Các hiệp hội ở Nhật Bản là những tổ chức xã hội có tư cách pháp nhân.
Là tổ chức xã hội của một ngành, hoạt động vì lợi ích của ngành là chủ yếu.
Các hiệp hội trong ngành công nghiệp của Nhật Bản chủ yếu do các doanh nghiệp nòng cốt.
Có giá trị tổng sản lượng sản phẩm chiếm trên 90% giá trị tổng sản lượng của ngành đứng ra thành lập.
Những người lãnh đạo của hiệp hội ở nước Nhật chúng tôi đều là những người có uy tín cao.
Có sức quy tụ, giàu kinh nghiệm hoạt động của doanh nghiệp trong lĩnh vực nghề nghiệp của hiệp hội.
Bên cạnh đó kêu gọi sự tham gia dưới nhiều hình thức của các cán bộ, các cơ quan chính phủ.
Sẽ tạo lợi thế cho hiệp hội và có sự hỗ trợ hội viên một cách hiệu quả nhất.
Kinh phí của các hiệp hội ở Nhật do các doanh nghiệp đóng góp.
Ngoài ra còn có những trường hợp đặc biệt được chính phủ cung cấp một phần kinh phí cho một số hạng mục.
Còn lại toàn bộ nguồn kinh phí của các hiệp hội đều dựa vào hội phí của các hội viên.
Các đơn vị tham gia hiệp hội nhưng không phải là hội viên chính thức thì phải đóng hội phí cao hơn các hội viên chính thức.
Các hội viên chính thức có quyền xem xét các dự toán và quyết toán kinh phí của hiệp hội.
Các hiệp hội ở Nhật Bản cũng áp dụng chế độ đại hội toàn thể hội viên.
Trong đại hội này, các hội viên của hiệp hội có quyền nêu ra những yêu cầu trong mọi lĩnh vực công tác của hiệp hội.
Đồng thời được quyền biểu quyết đối với kế hoạch hoạt động của hiệp hội.
Các hiệp hội trong ngành công nghiệp Nhật Bản có nguồn thông tin kinh tế kỹ thuật và các thành tựu mới nhất của ngành.
Hiệp hội giao lưu với các ngành công nghiệp nước ngoài khác để thu được các thông tin tình báo kinh tế, kỹ thuật của ngành đó mà các doanh nghiệp trong nước đang có nhu cầu. Hiệp hội là tổ chức đại diện cho lợi ích của các doanh nghiệp trong sự phối hợp và hợp tác với chính phủ.
Để tìm hiểu thông tin về chính sách kinh tế, tài chính, thuế và cho vay của chính phủ nước đó.
Các hiệp hội ở Nhật Bản đã cùng hiệp thương với cơ quan chủ quản và cơ quan tổng hợp của chính phủ.
Để xây dựng các chính sách công nghiệp của các ngành.
Cơ chế này đã giúp các giới công nghiệp Nhật Bản thông qua hiệp hội.
Để hiệp thương với chính phủ về trách nhiệm và nghĩa vụ của hiệp hội và của chính phủ.
Trong việc thực hiện các mục tiêu theo kế hoạch.
Đặc biệt, nhà nước Nhật Bản còn có những chính sách ưu đãi thuế nhất định.
Nhưng các hiệp hội đều phải tuân thủ nguyên tắc lấy phục vụ là trung tâm, phi lợi nhuận là mục đích.
Để duy trì lợi ích của mình, các doanh nghiệp cũng tự nguyện phục tùng sự chỉ đạo và hiệp đồng của hiệp hội.
Các hiệp hội đã triển khai các hoạt động độc lập, phát huy được tác dụng quan trọng.
Trong mối quan hệ hiệp đồng của chính phủ với các ngành trong nền kinh tế thị trường.
Thưa quý vị, theo pháp luật hiện hành, Hiệp hội các doanh nghiệp là một tổ chức xã hội nghề nghiệp của các doanh nghiệp.
Có tư cách pháp nhân, có con dấu và tài khoản riêng tại ngân hàng, tổ chức và hoạt động theo nguyên tắc tự nguyện.
Tự quản, tự chịu trách nhiệm, tự trang trải về tài chính phù hợp với quy định pháp luật của Việt Nam.
Và điều lệ hiệp hội được cơ quan nhà nước có thẩm quyền phê duyệt.
Hiệp hội Doanh nghiệp Tp Hcm là một trong những hiệp hội đang có nhiều hoạt động tích cực.
Mang lại nhiều lợi ích cho hội viên và doanh nghiệp đóng trên địa bàn.
Các hội viên của Hiệp hội Doanh nghiệp là những doanh nghiệp hoạt động trên thương trường.
Thị trường của họ không chỉ trong nội địa mà còn có thị trường nước ngoài.
Các hoạt động kinh doanh của họ không chỉ trong nước mà còn với các đối thủ là các doanh nghiệp nước ngoài hoạt động tại Việt Nam.
Quá trình hội nhập kinh tế quốc tế của Việt Nam ngày càng sâu rộng như hiện nay là cơ hội nhưng cũng là thách thức rất lớn đối với các hiệp hội doanh nghiệp.
Chính vì vậy, ngoài những văn bản pháp lý quản lý chung đối với hội và hiệp hội.
Rất cần những chính sách, cơ chế quản lý nhà nước riêng cho các hiệp hội doanh nghiệp.
Cụ thể, một trong những hoạt động nổi bật của Hiệp hội Doanh nghiệp Thành phố Hồ Chí Minh trong 2 năm vừa qua là chương trình Cà phê Doanh nhân thứ bảy.
Chương trình đã tạo điều kiện để các doanh nghiệp hội viên giao lưu, trao đổi với nhau và với chính quyền thành phố.
Hàng chục chương trình với nhiều chủ đề khác nhau, với các diễn giả khách mời là những lãnh đạo của thành phố.
Những nhà hoạch định chính sách, những chuyên gia kinh tế trong các lĩnh vực với hơn 5.000 lượt doanh nhân tham dự.
Đặc biệt, mới đây nhất, Hiệp hội Doanh nghiệp Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức vinh danh tôn vinh 100 doanh nhân tiêu biểu.
Doanh nghiệp tiêu biểu và tổ chức các buổi tọa đàm với những doanh nhân tiêu biểu của lãnh đạo thành phố.
Để tạo cơ hội cho doanh nghiệp đóng góp được nhiều hơn cho thành phố.
Và ngược lại, để thành phố có cơ hội xem xét các chính sách thúc đẩy cho doanh nhân phát triển. Qua quá trình tôi hoạt động hôm qua thì một trong những cái lợi ích thiết thực nhất đó là tạo được cái liên kết của các doanh nghiệp với nhau. Nó từ đó là phát sinh ra cái tình bạn trong cộng đồng doanh nhân. Thì nhờ cái đó nó là nó tạo một tiền đề cho cái tương lai chúng tôi có thể hợp tác được nhiều cái lĩnh vực khác nhau.
Các hội viên của Hiệp hội Doanh nghiệp là những doanh nghiệp hoạt động trên thương trường.
Thị trường của họ không chỉ trong nội địa mà còn có thị trường nước ngoài.
Các hoạt động kinh doanh của họ không chỉ trong nước.
Mà còn với các đối thủ là các doanh nghiệp nước ngoài hoạt động tại Việt Nam. Việc liên kết giữa các doanh nghiệp với nhau của Huba thì là rất quan trọng, vì Huba đang là một sân chơi rất thân thiện và phù hợp với các doanh nghiệp. Ví dụ chẳng hạn như các buổi sáng.
Vừa ăn sáng, vừa giao lưu, vừa trao đổi, tạo nhiều cầu nối cho anh chị em cùng bàn bạc.
Và có những thông tin chia sẻ từ các doanh nghiệp lớn hơn.
Để cho những doanh nghiệp nhỏ thì được học hỏi nhiều, chẳng hạn như chúng tôi.
Rồi sau đấy là phải có quan hệ kinh doanh buôn bán.
Thì phải có bàn, có bạn rồi mới bán được.
Thì đấy là cái vai trò của hiệp hội đã làm rất tốt đối với các doanh nghiệp.
Trong những hoạt động về lĩnh vực nông nghiệp của doanh nghiệp.
Thì Huba đã kết nối được cho doanh nghiệp với các cái ngân hàng.
Đã kết nối được cho doanh nghiệp với các cái đầu ra.
Đồng thời là các cái kênh tiêu thụ.
Và đồng thời là trong một số dự án.
Thì thông qua cái mối liên hệ với các doanh nghiệp trong khu 3.
Thì doanh nghiệp có thể mở rộng những cái dự án đang thực hiện.
Để thu hút thêm được đầu tư từ các doanh nghiệp trong nước.
Bên cạnh hoạt động này, hiệp hội còn.
nhiều chuyên nghiệp trong nước
Trình hoạt động thiết thực và ý nghĩa.
Nhằm kết nối các doanh nghiệp trong hiệp hội gắn kết với nhau.
Thúc đẩy sự phát triển của các doanh nghiệp.
Và để làm được những điều này là nhờ sự chủ động.
Phát huy tốt vai trò là cánh tay nối dài của Hiệp hội Doanh nghiệp Tp Hcm.
Vai trò là đại diện và hỗ trợ quyền lợi cho các hội viên.
Vai trò giám sát, phản biện xã hội.
Và tham gia các hoạt động xây dựng chính sách của nhà nước.
Bởi trong bối cảnh hiện nay.
Các doanh nghiệp kinh doanh trong môi trường thị trường toàn cầu.
Bản thân các doanh nghiệp trong nước cũng phải cạnh tranh với các sản phẩm ngoại.
Và ngược lại, doanh nghiệp trong nước cũng phải mang sản phẩm ra nước ngoài.
Thế nên, đây được xem là thị trường kết nối rất rộng.
Vì vậy, sứ mệnh của hiệp hội đối với doanh nghiệp.
Là giúp cho các doanh nghiệp làm ăn trong môi trường quốc tế.
Cũng như chủ động trên sân nhà.
Cả hai vấn đề đó đều là vấn đề mà hiệp hội hết sức quan tâm.
Nhằm giúp doanh nghiệp thành công trong quá trình hoạt động sản xuất, kinh doanh.
Hiệp hội chúng tôi có những chương trình rất cụ thể.
Hợp tác liên kết với các hiệp hội doanh nghiệp nước ngoài.
Cũng như là hiện nay là gắn kết với Hiệp hội Doanh nhân Việt Nam ở nước ngoài.
Để làm sao có nhiều cái kết nối.
Chúng tôi ký kết với Sở Ngoại vụ Thành phố Hồ Chí Minh.
Để khi doanh nhân đi đến.
Hàng năm chúng tôi sẽ chọn lựa những cái chủ đề.
Những chương trình những quốc gia nào đó.
Thì sẽ có những cái chương trình truyền thông.
Thông tin rất đầy đủ về chính sách.
Về thị trường, về các điều kiện kinh doanh ở những cái nơi.
Mà các doanh nghiệp tham gia.
Những ngành nghề nào thích hợp tham gia rồi vân vân.
Đối tác nào. Thế rồi.
Thứ hai là chúng tôi cũng chuẩn bị.
Để các doanh nghiệp mà đi ra nước ngoài thì.
Không cảm thấy bị bơ vơ lạc lõng.
Luôn luôn được sự hỗ trợ có địa chỉ.
Có thông tin, có người hỗ trợ kết nối, vân vân.
Thì chúng tôi cũng đang làm các cái chương trình.
Cho cái hoạt động này.
Để giúp cho các doanh nghiệp, doanh nhân của chúng ta.
Làm ăn trong cái môi trường mới này.
Môi trường kinh doanh toàn cầu này.
Được chủ động và thuận lợi và thành công.
Trong 2 năm gần đây.
Hiệp hội Doanh nghiệp Tp hcm.
Đã tổ chức hàng trăm cuộc xúc tiến đầu tư nước ngoài.
Nhiều hiệp hội, hội doanh nghiệp.
Thậm chí là những tập đoàn kinh tế toàn cầu.
Khi đến Việt Nam tìm hiểu.
Các cơ hội hợp tác làm ăn.
Đều tìm đến Hiệp hội Doanh nghiệp Tp hcm.
Như một địa chỉ tin cậy.
Ngược lại, với vai trò là một tổ chức của doanh nghiệp.
Hiệp hội Doanh nghiệp Tp hcm.
Cũng đã tổ chức nhiều chuyến tìm hiểu thị trường nước ngoài.
Cho từng lĩnh vực, ngành hàng cụ thể của thành phố.
với hàng chục doanh nghiệp cùng tham gia.
Một số thị trường khó tính như châu Âu.
Mỹ hay Nhật Bản.
Hiệp hội Doanh nghiệp Tp hcm cũng đã tiếp cận.
Và đã có nhiều hợp đồng kinh tế.
Biên bản ghi nhớ hợp tác làm ăn giữa các doanh nghiệp.
Trong nước và ngoài nước.
Chính vì vậy.
Nhiều doanh nghiệp ở thành phố Hồ Chí Minh trước khi tìm hiểu.
Hoặc có kế hoạch mở rộng thị trường.
Thì việc đầu tiên là tìm đến Hiệp hội Doanh nghiệp thành phố.
Để tìm kiếm thông tin, tìm kiếm nhà đầu tư.
Thậm chí là kiểm tra các thông tin chính xác.
Về nhà đầu tư trước khi hợp tác.
Hiệp hội nó rất quan trọng.
Là có những cái xúc tiến đầu tư nước ngoài.
Mà nước ngoài là sẽ vừa vào đây đầu tư.
Và mở rộng sản xuất kinh doanh.
Mà mở rộng sản xuất kinh doanh phải xây dựng.
Mà xây dựng là phải thiết kế.
Và công ty tôi sẽ đặt mình vào một cái người đầu tiên của Huba.
Là làm những cái lĩnh vực thiết kế.
Mà hiện nay những lĩnh vực thiết kế.
Là nước ngoài nó vào đây.
Thì nó đòi hỏi cái đội ngũ mà kỹ sư, kiến trúc sư.
Của nước ngoài làm.
Chúng tôi phải giành lại cái thị phần đó.
Là để trong hiệp hội những cái hội viên của Huba thực hiện.
Hỗ trợ doanh nghiệp rất là thiết thực.
Những cái hoạt động về xúc tiến thương mại.
Và tìm kiếm giúp cho các doanh nghiệp.
Các đối tác nước ngoài.
Để mà doanh nghiệp có cơ hội.
Tiếp xúc được các thị trường bên ngoài Việt Nam.
Và quan trọng nhất là trong nội địa là các doanh nghiệp.
Cái sân chơi cho các doanh nghiệp kết nối.
Chia sẻ với nhau rất là giúp ích.
Trong giai đoạn mở cửa, mở rộng thị trường như hiện nay.
Thì trong các hoạt động của Huba thì tổ chức thường xuyên.
Những cái xúc tiến thương mại đi Mỹ rồi đi Úc rồi đi Nhật.
Thì như vậy là các cái doanh nghiệp hội viên của Huba.
Thì có cái cơ hội để người ta tham gia.
Và có cái cơ hội để phát triển xúc tiến thương mại đi các nước.
Và cái chi phí thì nó cũng là tương đối là thấp.
Nếu như bình thường mà chúng tôi không tham gia hiệp hội.
Thì không thể nào biết được các cái diễn đàn.
Các cái cầu nối với quốc tế.
Nhưng hiện tại với tham gia doanh nghiệp.
Thì chúng tôi được thường xuyên gửi các cập nhật các thông tin.
Qua mail, qua điện thoại và qua thư mời.
Để cho chúng tôi có cơ hội để tham gia trải nghiệm.
Với xúc tiến thương mại và đầu tư quốc tế.
Ở một góc độ khác, hiện nay Hiệp hội Doanh nghiệp Tp hcm.
Còn là nơi cấp nguồn thông tin phong phú.
để giới thiệu về các thị trường trong nước và quốc tế mới.
Hỗ trợ tài chính và cơ hội tiếp cận công nghệ cao cho các doanh nghiệp.
Bên cạnh đó, hiệp hội có thể trở thành đối tác.
Với cơ quan chức năng nhà nước hoặc các tổ chức quốc tế.
Nhằm bảo đảm giải quyết bức xúc của các doanh nghiệp.
Các hiệp hội của Hiệp hội Doanh nghiệp cũng đa dạng về thành phần kinh tế.
Bao gồm các doanh nghiệp nhà nước, doanh nghiệp tư nhân.
Doanh nghiệp trong nước và nước ngoài.
So với các hiệp hội khác thì Huba có nhiều chương trình nhất.
Vì Huba hiện nay là một trong những cái cơ quan.
Mà được Ủy ban nhân phố chỉ định đại diện.
Cho cái việc mà phụ trách các hiệp hội, các câu lạc bộ.
Ở ngành nghề của thành phố Hồ Chí Minh của chúng ta.
Thì mọi cái hoạt động, ngay cả chính quyền thì.
Bản thân thành phố cũng liên lạc với Hua.
Để từ Huba giới thiệu và phối hợp với các doanh nghiệp.
Để phối hợp làm sao mà đem đến cái nguồn lợi, đặc biệt là.
Trong FDI của nước ngoài vào Việt Nam.
Cái khả năng thông tin tốt hơn.
Ơ.
Qua những cái hoạt động như vậy thì khu 3 thường xuyên tổ chức.
Các cái đoàn doanh nhân đi xúc tiến thương mại.
Đầu tư tại nước ngoài, tăng khả năng cho doanh nhân tiếp xúc.
Với các môi trường quốc tế.
Để tăng cường cái giao lưu trong hoạt động kinh doanh.
Tiếp cận với các nguồn lực từ nước ngoài.
Có cái tiếp cận với cái khoa học công nghệ mới.
Để phục vụ cho sản xuất và kinh doanh ở trong nước phát triển.
Đây có nhiều cái doanh nghiệp là đạt cái doanh thu cả ngàn tỷ.
Và có những nhiều nhà máy xí nghiệp mọc lên.
Và chúng tôi sẽ đi đến những khách hàng.
Gửi những thông điệp về tư vấn thiết kế.
Đặc biệt, thời gian gần đây.
Dấu ấn vận động và phản biện chính sách của Hiệp hội Doanh nghiệp.
Đã được ghi nhận đậm nét trong việc thay đổi.
Chỉnh sửa các văn bản chính sách pháp luật.
Như bãi bỏ các giấy phép kinh doanh.
Con, cải thiện thủ tục mua bán hóa đơn VAT.
và những thay đổi trong luật đầu tư.
Cũng như trong các vụ kiện bán phá giá tôm, cá cha, cá ba sa.
Da dày, dệt may hay trong các chính sách quốc gia.
Về phòng chống tác hại lạm dụng đồ uống có cồn.
Chính sách về độ cao container.
vận chuyển hàng siêu cường, siêu trọng.
Trong những năm 2017, 18 vừa qua.
Trong những cái chuyện mà doanh nghiệp gặp khó khăn.
Khi phải.
Gặp một số vấn đề đối với các cơ quan nhà nước.
Thì Huba đã làm rất tốt cái vai trò của mình.
Là cái vai trò tháo gỡ những cái khó khăn cho doanh nghiệp.
Đối với các cơ quan nhà nước.
Hiện cả nước có trên 300 hiệp hội doanh nghiệp.
Với trên 96% doanh nghiệp Việt Nam hiện nay.
Có quy mô nhỏ và siêu nhỏ.
Hiệp hội đóng một vai trò quan trọng.
Khi mà sức ép đến từ hội nhập ngày càng lớn.
Tuy nhiên, làm thế nào để nâng cao được sức mạnh?
Và vai trò của các hiệp hội.
Theo VCCI, trong thời gian qua.
Số hiệp hội được thành lập đã tăng lên đáng kể.
Ở cả trung ương và địa phương.
Nhiều doanh nghiệp đã thấy cần có sự hỗ trợ của hiệp hội.
Thấy được vai trò bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp của hiệp hội.
Ở một chừng mực nhất định, họ thấy được vai trò là đầu mối.
Để xúc tiến thương mại, chắp mối bạn hàng.
Kết nối thông tin, hướng dẫn bán hàng và tập huấn cho doanh nghiệp.
Thật sự là các doanh nghiệp Việt chưa đủ tầm.
Để mà kết nối một cách đơn lẻ ra bên ngoài Việt Nam.
Nhưng mà thông qua Huba.
Thì các cái hoạt động của Cuba sẽ là rất là có tiếng nói.
Để mà giúp được các doanh nghiệp Việt Nam có cơ hội.
Để mà xuất khẩu được hàng hóa ra bên ngoài.
Và mở rộng được cái.

Khu 3 là hiện nay quản lý khoảng cỡ chừng.
Câu lạc bộ và hiệp hội ngành nghề khác nhau.
Thì đó là một cái môi trường cực tốt luôn.
Để cho câu lạc bộ bất động sản Thành phố Hồ Chí Minh.
Nói riêng mà các câu lạc bộ khác trực thuộc của khu 3.
Có cơ hội để giao thương tốt nhất.
Thì cá nhân tôi là cụ thể là vừa qua.
Tôi cũng đã liên kết được nhiều cái dự án bất động sản.
Và đã ký chính thức và đem lại lợi ích thiết thực.
Do doanh nghiệp của bản thân tôi.
Hội cần phải làm gì cho nhà nước?
Vừa giúp cho nhà nước.
Đồng thời cũng là giúp cho chính mình.
Đó là đóng góp sửa đổi các cái quy chế, cái định chế hiện hành.
Và hiến kế, đóng góp công sức cho công cuộc.
Cải thiện môi trường kinh doanh của nhà nước.
Tôi nghĩ nếu làm được tốt việc đó.
Thì có lợi cho nhà nước nhanh chóng sửa đổi.
Được những cái điều chưa hợp lý.
Đồng thời sửa được rồi.
Thì quyền lợi của doanh nghiệp cũng được nằm trong đó.
Cuba có thể nên tổ chức thường xuyên những cái.
Cuộc giao lưu với các doanh nghiệp.
Không chỉ là trong nước mà là doanh nghiệp nước ngoài.
Những cái đoàn xúc tiến thương mại.
Thì người ta đến Việt Nam mình.
Thì khu 3 chúng ta nên là mở rộng để đón.
Và từ đó tạo ra cho doanh nghiệp những cái cơ hội.
Để doanh nghiệp có thể hợp tác với lại các doanh nghiệp nước ngoài tốt hơn.
Ở một góc nhìn khác, nhiều chuyên gia kinh tế cho rằng.
Hiện vẫn còn nhiều doanh nghiệp chưa nhận thức được hiệp hội là công cụ.
Là tổ chức để có thể bảo vệ quyền lợi và lợi ích hợp pháp của doanh nghiệp.
Có những doanh nghiệp chỉ nhìn ở ngắn hạn.
Là hiệp hội có giới thiệu cho mình bạn hàng không? Hiệp hội giúp gì?
Chứ không nhìn được vai trò lớn hơn là thông qua hiệp hội.
Để bảo vệ môi trường kinh doanh, bảo vệ quyền tự do kinh doanh.
Bảo vệ cạnh tranh, đồng thời trong phương diện hội nhập kinh tế quốc tế.
Hiệp hội sẽ là đầu mối để xúc tiến mậu dịch.
Trong bối cảnh hội nhập sâu rộng như hiện nay.
Các hiệp hội cũng cần phải xác định lại vai trò của mình.
Đó không chỉ là bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp của các hội viên.
Mà còn phải biết tổ chức công tác xúc tiến mậu dịch.
Phát triển ngành hàng thành trung tâm trong chuỗi giá trị gia tăng.
Biến nó thành công nghiệp phụ trợ hoặc công nghiệp chủ đạo.
Ở trong nước và cả trong liên kết quốc tế.
Để hoạt động của các hiệp hội doanh nghiệp đi vào chuyên nghiệp và hiệu quả.
Sự quan tâm đánh giá đúng mực của nhà nước đối với vai trò cũng như các hoạt động của hiệp hội.
Sẽ tạo điều kiện cho các hiệp hội phát triển.
Bên cạnh đó thì việc cần nâng cao hiệu quả, tính chuyên nghiệp trong công tác hội.
Phát huy tốt công tác truyền thông của các hiệp hội.
Để cộng đồng doanh nghiệp ngày càng nâng cao nhận thức về hoạt động.
Vai trò của hiệp hội cũng vô cùng quan trọng.
Làm cơ sở cho các hiệp hội có thể thực sự đại diện cho cộng đồng doanh nghiệp trong lĩnh vực nghề nghiệp của mình.
Quý vị thân mến, chương trình Kinh tế và Dự báo được phát mới vào lúc 20 h thứ tư.
Phát lại vào lúc 6 h thứ năm, 14 h 30 phút ngày thứ sáu hàng tuần trên truyền hình Nhân dân.
Mọi thông tin liên hệ xin gửi về chương trình Kinh tế và Dự báo.
Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.